Có thể nói đến thời điểm hiện tại thì tình hình dịch bệnh tại tỉnh Đồng Nai đã được cơ bản kiểm soát.
Và đang tập trung xanh hóa những vùng đỏ.
Để không phong tỏa trên diện rộng thì cơ quan chức năng đang tập trung dập dịch ở những vùng đỏ.
Đồng thời chuẩn bị các phương án để nới lỏng trở lại trạng thái bình thường mới ở các vùng xanh kể từ ngày 20 tháng 9.
Đây là hình ảnh hàng dài người dân đợi đến lượt lấy mẫu xét nghiệm ở khu phố Thiên Bình.
Phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Để test nhanh, tất cả các người dân ở trọ tại các khu phố nguy cơ rất cao.
Chính quyền địa phương đã huy động tối đa nhân lực, tăng cường lấy mẫu xét nghiệm 24 trên 24. Bọn em là nỗ lực hết mình, khi nào mà cái quan trọng của em là làm được triệt để, mình làm càng nhiều càng tốt và là đưa được tách nhiều F0 hoặc là.
Việc tập trung tầm soát ở các khu nhà trọ cũng được tiến hành ở tất cả các phường xã khác.
Của thành phố Biên Hòa.
Và các huyện Nhân Trạch, Trảng Bom, Vĩnh Cửu. Năm địa phương này chiếm đến khoảng 95.
Trên tổng số hơn 37.000 ca mắc đến thời điểm này của tỉnh Đồng Nai.
Trong đó phần lớn ca nhiễm ở các khu nhà trọ có công nhân đông.
Đối với cái công tác mà bóc tách và truy vết những cái người mà có dương tính là đưa đi chữa trị, còn lại thì cả hệ thống chính trị đang là vào cuộc về bảo quản thật chặt và siết chặt những cái chốt chặn để làm sao đó cho người dân thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16 để tránh cái tình trạng lây lan. Đối với các huyện.
Có số ca nhiễm ít, cùng với kiểm soát chặt nguồn lây, ngành chức năng cũng đang rốt ráo thực hiện các phương án trở lại trạng thái bình thường mới.
Vùng xanh từ ngày 20 tháng.
Chúng tôi đã xác định được các nguồn lây chủ yếu để quản lý.
Về cơ bản thì đến giờ này.
Thì huyện Cẩm Mỹ đã các xã.
Đã trở lại vùng xanh.
Chúng tôi quản lý nghiêm ngặt cái vùng xanh.
Sau nhiều nỗ lực, có thể nói tình hình dịch bệnh ở Đồng Nai đến thời điểm này.
Đã cơ bản được kiểm soát và đang tập trung xanh hóa các vùng đỏ.
Song song đó, bắt đầu nới lỏng các biện pháp giãn cách.
Trở lại trạng thái bình thường mới ở vùng xanh cấp xã để phục hồi sản xuất.